Năm 2017, chứng kiến đại dịch sốt xuất huyết lần đầu tiên bùng nổ vượt tầm kiểm soát.
Cả nước đã có hơn 100.000 trường hợp mắc bệnh, trong đó có 24 ca tử vong.
Những con số này đã phần nào cho thấy áp lực của ngành y trong những ngày phòng chống dịch.
Các y bác sĩ đã cả tuần, cả tháng túc trực tại bệnh viện, nhiều người không được về nhà.
Và hôm nay, nhân ngày Thầy thuốc Việt Nam, mời quý vị khán giả hãy cùng chúng tôi nhìn lại những hình ảnh về đợt đại dịch đó.
Để cùng chia sẻ những khó khăn, những quyết tâm và nỗ lực không hề mệt mỏi của các thầy thuốc.
Các y bác sĩ trong công cuộc chiến đấu vì sức khỏe của người dân.
Đây là khung cảnh tại bệnh viện Thanh Nhàn vào mùa hè năm 2000.
Giường bệnh xếp tràn ra hành lang, con số bệnh nhân sốt xuất huyết nhập viện tăng lên từng giờ.
Theo thống kê của Bộ Y tế, Hà Nội là một trong ba tỉnh thành phố có lượng bệnh nhân sốt xuất huyết lớn nhất cả nước.
Với hơn 30.000 ca mắc và 7 ca tử vong.
Quá tải bệnh nhân là tình trạng gặp ở tất cả các bệnh viện trên địa bàn thủ đô.
Trong bối cảnh đó, lại là bệnh viện tiếp nhận bệnh nhân tại hai điểm nóng của dịch là quận Hoàng Mai và Hai Bà Trưng.
Các bác sĩ bệnh viện Thanh Nhàn phải huy động toàn bộ quân số, căng mình đến 200% giữa tâm dịch.
Thậm chí là cả tiền túi của mình để mua thuốc tạm ứng điều trị cho bệnh nhân. Chúng tôi đã chủ động thành lập ban chỉ đạo phòng chống dịch và đặc biệt là chúng tôi cũng để riêng một cái khu điều trị riêng cho những bệnh nhân sốt xuất huyết và tăng.
các bác sĩ bệnh nhân phải huy động toàn bộ quân số căng mình đến hai trăm linh giữa tầm dịch thậm chí là cả tiền túi của mình để mua thuốc tạm ứng